Trước giờ bóng lăn của trận chung kết giữa đội tuyển Việt Nam và Malaysia.
Cổ động viên tại tỉnh Đắk Lắk đã bắt đầu di chuyển về các điểm xem bóng đá tập trung.
Để cổ vũ cho đội tuyển Việt Nam với một niềm tin thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo.
Sẽ lên ngôi vô địch AFF Suzuki Cup 2019.
Để đáp ứng nhu cầu cổ vũ đội tuyển Việt Nam của hàng nghìn cổ động viên yêu bóng đá.
Tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức hai điểm xem tập trung tại quảng trường mùng 10 tháng 3.
Thành phố Buôn Ma Thuột với màn hình LED hơn 30 m2 tại Trung tâm Văn hóa tỉnh Đắk Lắk.
Với màn hình 600 inch có sức chứa hàng nghìn cổ động viên.
Người hâm mộ tỉnh Đắk Lắk đã tập trung về các điểm xem với những dụng cụ cổ vũ.
Như kèn, băng rôn, áo cờ đỏ sao vàng, cờ tổ quốc để cổ vũ cho đội nhà.
Với kỳ vọng đội tuyển Việt Nam sẽ giành thắng lợi trong trận chung kết lượt về.
Và lên ngôi vô địch Đông Nam Á.